Do ảnh hưởng của bão Mangkhut, Tổng công ty Hàng không Việt Nam Vietnam Airlines và hãng hàng không giá rẻ Jetstar Pacific cho biết dự kiến điều chỉnh kế hoạch khai thác các chuyến bay đến và đi từ Hồng Kông, Trung Quốc trong 2 ngày 16 và 17 tháng 9 để bảo đảm an toàn cho hành khách.

tổng công ty hàng không việt nam vietnam airlines và hãng hàng không giá rẻ chester pacific cho biết dự kiến điều chỉnh kế hoạch khai thác các chuyến bay đến và đi từ hồng kông trong hai ngày mười sáu và mười bảy tháng chín để bảo đảm an toàn cho hành khách